Sáng ngày 15 tháng 3 tại Hà Nội, Tổng cục Du lịch Singapore tổ chức họp báo thông tin về lễ hội Singapore đầu tiên ở Việt Nam sẽ được tổ chức tại Hà Nội.
Theo đó, lễ hội Singapore sẽ do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Tổng cục Du lịch Singapore và Đại sứ quán Singapore tại Hà Nội tổ chức trong 2 ngày, 23 và 24 tháng 3, tại khu vực vườn hoa Lý Thái Tổ, phố đi bộ Hà Nội.
Trong 2 ngày, lễ hội sẽ giới thiệu nền văn hóa đặc sắc và trải nghiệm du lịch độc đáo của Singapore.
Lễ hội là dịp để quảng bá hình ảnh Singapore đến gần hơn với người dân khu vực phía Bắc thông qua thông điệp truyền thông, nơi đam mê khơi mở tiềm năng.
Từ trước tới nay, nói tới quan hệ Việt Nam Singapore thường nói tới quan hệ chính trị, kinh tế và các chuyến thăm của lãnh đạo hai nước.
Thông qua sự kiện lần này, tôi hy vọng sẽ tăng cường mối quan hệ trên tất cả các lĩnh vực khác.
Lễ hội Singapore đã được tổ chức ở một số quốc gia, nhưng lần này tại Hà Nội, chúng tôi mang đến những nét đặc sắc nhất của văn hóa Singapore.
Để người dân Hà Nội, Việt Nam trải nghiệm.
Năm 2018 đã có 600.000 khách du lịch Việt Nam tới Singapore, tăng 11% so với năm 2017.
Chúng tôi hy vọng thông qua lễ hội lần này, người dân Việt Nam sẽ biết đến Singapore nhiều hơn nữa với những nét văn hóa đặc trưng mà chỉ Singapore mới có.
Chúng tôi sẽ mang đến lễ hội những biểu tượng của Singapore, tạo ra sự liên kết, tăng tính nhận biết cho đất nước Singapore. Với.
Danh nghĩa là điểm du lịch và đầu tư hấp dẫn.
Lễ hội Singapore sẽ mang đến một Singapore đặc sắc với đa dạng những trải nghiệm và hoạt động dành cho người định hình văn hóa, dành cho tín đồ ẩm thực, dành cho nhà sưu tập, dành cho nhà khám phá và dành cho người yêu thích giao lưu.
Trong khuôn khổ lễ hội còn có một bữa tiệc tự chọn với những món ăn đặc biệt từ những nhà hàng và quán ăn danh tiếng của Singapore.